Chấp hành kết luận của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực tại phiên họp thứ 21.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương đã chỉ đạo các cơ quan tư pháp Quốc hội, các cơ quan tư pháp quân đội.
Báo cáo kết quả điều tra xác minh về các sai phạm của một số cán bộ thuộc Học viện Quân y.
Trong việc nghiên cứu, bàn giao đề tài chế tạo bộ sinh phẩm RT-PCR và real-time RT-PCR.
Phát hiện chủng virus corona mới 2019 và sai phạm trong việc mua một số sản phẩm vật tư y tế của công ty Việt Á.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương đánh giá sai phạm của một số cán bộ thuộc Học viện Quân y là nghiêm trọng.
Cần phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Thượng tá Hồ Anh Sơn.
Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y về tội tham mô tài sản quy định tại khoản 4.
Điều 353 và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ quy định tại khoản 3.
Điều 356 Bộ luật hình sự.
Và Đại tá Nguyễn Văn Hiệu, trưởng phòng trang bị vật tư Học viện Quân y về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo khoản 4 điều 222 Bộ luật hình sự.
Các quyết định tố tụng của cơ quan điều tra đều được Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương phê chuẩn.
Đây là vụ việc rất nghiêm trọng xảy ra trong thời gian cả nước đang tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Dư luận xã hội đặc biệt quan tâm, thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương tiếp tục chỉ đạo các cơ quan tư pháp quân đội khẩn trương mở rộng điều tra làm rõ.
Và xử lý nghiêm sai phạm của cá nhân tổ chức liên quan theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của ông Lưu Nguyễn Công Hoan.
Tuổi, giám đốc Trung tâm Anh ngữ Hoàn Mỹ. Nạn nhân được phát hiện tử vong bất thường tại trung tâm.
Vào khoảng 15 giờ chiều ngày.
Tháng 3, một số nhân viên trung tâm Anh ngữ Hoàn Mỹ có địa chỉ tại đường Nguyễn Công Hoan.
Khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài đến mở cửa trung tâm để làm việc.
Thì thấy xe máy của ông Hoan đang dựng phía trong ngay phòng lễ tân.
Kiểm tra phía trong, nhân viên trung tâm phát hiện ông Hoan nằm bất động trong phòng đã tử vong.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tại hiện trường, ông Hoan được xác định tử vong trong tư thế nằm ngửa. Bên trong phòng rất nhiều than tổ ong được đốt rải rác.
Chiếc xe máy hiệu Vespa màu mận dựng trước quầy lễ tân được xác định là của nạn nhân.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Hồng Lan.
Trú tại khóm 10 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời để điều tra về hành vi hành hạ người khác.
Nguyễn Hồng Lan được tại ngoại và bị cấm đi khỏi nơi cư trú vì đang mang thai và có con dưới 36 tháng tuổi.
Người có liên quan trong vụ việc là cháu gái ruột sinh năm 2008 của Lan.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện clip đăng tải thông tin về một trường hợp nghi vấn bạo hành trẻ em.
Tại khu nhà trọ thuộc địa bàn khóm 10 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Lực lượng công an và cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Tại cơ quan công an, bà Lan thừa nhận vào tối ngày 2 tháng 3 có dùng thanh tre đánh vào người cháu bé.
Do cháu mình nhiều lần nói dối về việc bán vé số không đúng số lượng thực tế.
Làm cho bà này phải bồi thường tiền cho đại lý vé số.
Và thời gian gần đây cháu hay về nhà muộn nên tức giận đánh cháu.
Trình bày với cơ quan chức năng, cháu bé cho biết là đã nhiều lần bị cô ruột là bà Lan la mắng.
Đánh do tối về muộn và bán được ít vé số.
Được biết, bà Lan nhận nuôi cháu bé được khoảng một năm nay do hoàn cảnh của cháu bé không có ai chăm sóc.
Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện đối tượng Lê Thị Hiền.
Sinh năm 2000, trú tại xã Minh Sơn, huyện Triệu Sơn, đã lợi dụng quyên góp từ thiện.
Để lừa đảo chiếm đoạt trên 50 triệu đồng của hàng trăm nhà hảo tâm trên địa bàn cả nước.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, từ tháng 6 năm 2021, Lê Thị Hiền đã tạo trang Facebook cá nhân.
Với tên là Thúy Hiền và vào nhóm Hà Nội giúp nhau mùa dịch để lấy thông tin hình ảnh.
Những trẻ em tật nguyền và nhận là con mình rồi chỉnh sửa lồng ghép tài khoản cá nhân.
Kêu gọi nhà hảo tâm quyên góp tử thiện.
Bằng thủ đoạn trên, từ tháng 6 năm 2021 đến khi bị phát hiện, Lê Thị Hiền đã chiếm đoạt.
Khoảng hơn 50 triệu đồng của hàng trăm nhà hảo tâm trên địa bàn cả nước.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Vâng, qua vụ việc này thì cơ quan công an tiếp tục đề nghị người dân cảnh giác thận trọng.
Tìm hiểu, kiểm chứng kỹ các thông tin đăng tải kêu gọi ủng hộ từ thiện trên các trang mạng xã hội.
Yêu cầu công khai minh bạch thông tin về người cần giúp đỡ hoặc là liên hệ với chính quyền địa phương.
Bệnh viện nơi người cần giúp đỡ sinh sống hoặc điều trị để kiểm chứng thông tin.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Hai đối tượng có nhiều tiền án chuyên đột nhập nhà dân ở nhiều tỉnh thành trộm cắp tài sản.
Vừa bị công an huyện Crong Búc phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Hai đối tượng là Nguyễn Viết Chiến sinh năm 1986 và Phạm Văn Đào sinh năm 1990.
Cùng chú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó, Chiến và Đào dùng xe máy chở nhau đi qua các tỉnh dọc quốc lộ 14 để dò la.
Khi đến xã Pâng Rang, huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk, phát hiện một nhà dân không có người.
Hai đối tượng này đã đột nhập, đục phá kết sắt lấy đi 60 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều trang sức bằng vàng với tổng trị giá khoảng 120 triệu đồng.
Ngoài ra hai đối tượng này còn phá hỏng nhiều tài sản như camera, chuông báo động.
Máy đo độ cà phê của hộ dân với tổng thiệt hại.
Khoảng 82 triệu đồng.

với tổng trị giá khoảng một trăm hai mươi triệu đồng
Qua đấu tranh khai thác, công an huyện Crongbuk còn làm rõ, trước đó hai đối tượng này đã đột nhập hai nhà dân ở tỉnh Gia Lai, trộm cắp nhiều.
Sức bằng vàng với tổng trị giá khoảng 530 triệu đồng.
Riêng Chiến đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Còn Đào từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Khi mà vào đột nhập vào các nhà dân thì chúng là thường quan sát tìm kiếm các cái điểm mà đặt camera.
Để tổ chức là lén lút là đập phá các camera này, phá vỡ các camera nhằm xóa dấu vết sau khi gây án.
Sau khi mà gây án xong thì các đối tượng thường ra là cà hết.
Cái biển số để cho mình là qua các cái biện pháp nghiệp vụ, qua cái công tác nhìn trên quan sát.
Trên camera là không thể là nhận định đánh giá được cái biển số này là gồm những cái con số nào.
Chúng tôi rất là quyết tâm sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức toàn bộ lực lượng phối hợp.
Với các đơn vị chức năng, đặc biệt là phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Cuối cùng chúng tôi mới là xác định, điều tra, bắt giữ được đối tượng.
Hiện công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắc.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ, kết luận vụ án để xử lý hai đối tượng trước pháp luật.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an.
Vừa có văn bản gửi Ban nhân dân tp Hcm yêu cầu phối hợp cung cấp các tài liệu.
Liên quan đến việc chi tiền hỗ trợ cho người nghèo, người khó khăn trong đợt dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an.
Đang điều tra xác minh việc chi tiền thực hiện một số chế độ chính sách đặc thù.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín, hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch trên địa bàn tp hcm.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo các sở ban ngành liên quan cung cấp hồ sơ tài liệu.
Như kết quả thực hiện đến nay về chế độ chính sách đặc thù công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Kết quả thanh tra đối với việc thực hiện chế độ chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Các sai phạm đã phát hiện, kết quả xử lý.
Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện bắt giữ vụ thuê xe taxi vận chuyển 1.200 bộ kit test COVID-19.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ đi tiêu thụ.
Vào khoảng 17 h 20 phút ngày 8 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đội kiểm tra.
Công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh Lạng Sơn phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 12A.
Đang dừng đỗ cạnh đường có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe do Đặng Thanh Tú sinh năm 1997.
Trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn điều khiển, chở hai thùng các tông chứa 1.200 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Chủ hàng là Nguyễn Thị Tâm sinh năm 2002, trú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Ngồi sau ghế lái không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tâm khai sau khi giao bán kit test trên mạng xã hội Zalo được khách hàng đặt mua 1.200 bộ.
Nên đã lên thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc mua với giá 39 đồng một bộ về bán kiếm lời.
Bản thân đối tượng không có ngành nghề đăng ký kinh doanh liên quan đến lĩnh vực y tế.
Tài xế taxi không biết loại hàng hóa trong các thùng các tông, được Tâm trả tiền chi phí dịch vụ khi hoàn thành chuyến giao dịch.
Một vụ cháy xảy ra tại một kiosk trong chợ Dĩ An 1, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vừa được lực lượng chức năng chữa cháy của địa phương lập dập tắt hoàn toàn.
Kịp thời giải cứu một gia đình mắc kẹt trong đám cháy ra ngoài an toàn.
Theo cơ quan công an, vào khoảng 9 h 30 phút ngày 9 tháng 3, kiosk bất ngờ bốc cháy do một đứa trẻ đốt đồ chơi trong nhà.
Do bên trong kiosk kinh doanh nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh và bao trùm toàn bộ kiosk.
Lực lượng chữa cháy địa phương và người dân đã phá tường giải cứu 5 người trong gia đình ra ngoài an toàn.
Do ngọn lửa lớn nên hai căn kiosk bên cạnh bị ảnh hưởng nhưng thiệt hại không đáng kể.
Kiosk bị cháy, bị lửa thiêu dụi nhiều tài sản.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy này.
Công an tp Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đang xử lý 58 thanh niên nam nữ dương tính với ma túy.
Tại cơ sở kinh doanh Phương Đông Beer Club thuộc tổ 3, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Vào lúc 23 h 45 phút ngày 8 tháng 3, lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi bất ngờ kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh này.
Thời điểm kiểm tra có hơn 100 thanh niên nam nữ đang bay lắc trong tiếng nhạc mạnh.
Qua kiểm tra nhanh, có 58 đối tượng dương tính với ma túy.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Cùng nhiều loại rượu thuốc lá không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định.
Khởi tố bắt tạm giam đối tượng Lương Thanh Quốc, 19 tuổi.
Trú tại xã Phú Điền, huyện Tân Phú để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Quốc sinh sống với gia đình anh Nguyễn Thái Tân, 32 tuổi.
Là dượng của Quốc trú tại tỉnh Đồng Nai.
Lợi dụng lúc gia đình anh Tân đi vắng, Quốc đã lẻn vào phòng ngủ trộm hơn 50 triệu đồng tiền mặt.
Và chiếc xe máy để ngoài sân rồi mang về thành phố Hồ Chí Minh.
Số tiền trộm được Quốc đã tiêu xài cá nhân hết.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định Quốc là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 14 đối tượng tham gia đánh bạc quy mô lớn.
Tại quán cà phê ở xã Ea Dông, huyện Crong Park.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thành Duy sinh năm 1989 là chủ quán cà phê Duy.
Thuộc thôn Tân Tiến, xã Ea Dông, huyện Grong Park và 13 đối tượng khác đều trú tại huyện Grong Park.
Trước đó, qua công tác trinh sát nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Bắt quả tang các đối tượng trên đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc vỏ hạt dưa, thắng thua bằng tiền.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác thu giữ hơn 120 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan đến việc đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi mua dâm người dưới 18 tuổi, năm đối tượng trú tại tỉnh Cao Bằng và tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng tiến hành khởi tố tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 19 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng.
Đã khởi tố vụ án hình sự, vụ án môi giới mại dâm xảy ra tại tổ 3 phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
Căn cứ kết quả điều tra xác định, hai đối tượng cùng trú tại thành phố Cao Bằng.
Đã cùng nhau thuê nhà để bán nước giải khát và môi giới mại dâm.
Trong số các gái bán dâm mà hai đối tượng môi giới có hai gái bán dâm chưa đủ 18 tuổi.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định từ ngày 7 đến ngày 14 tháng 11 năm 2000.
Hai đối tượng trên đã môi giới cho hai gái bán dâm trên đi bán dâm với giá.
Đi bán dâm với 5 người đàn ông với giá mua dâm là từ 500.000 đồng đến 1.800.000 đồng một lượt mua dâm.
và nhận lại khoảng năm mươi tiền công môi giới